Sáng nay ngày 5 tháng 6, sau khi đi vào khu vực phía tây bắc quần đảo Hoàng Sa.
Áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 2 trong năm 2018.
Hồi 7 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,3 độ Vĩ Bắc, 111,1 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía tây bắc quần đảo Hoàng Sa, cách đảo Hải Nam khoảng 190 km về phía nam đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km trên giờ.
giật cấp 10. Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km. Đến 7 giờ ngày 6 tháng 6, vị trí tâm bão ở khoảng 19,5 độ Vĩ Bắc,
độ kinh đông ngay trên vùng biển phía đông đảo Hải Nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ vùng tâm bão.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24.
Giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên từ vĩ tuyến 15,0 đến 21,0 độ vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 108,0 đến 113,0 độ kinh đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.